Vào đêm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một kho xưởng thuộc công ty Văn Phú trên địa bàn xã An Thượng, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Diện tích cháy khoảng 1.300 m hai trong khoảng diện tích 7.000 m hai nằm trong điểm công nghiệp của xã An Thượng.
Sau khi nhận được tin báo, chỉ khoảng 10 phút sau, Công an huyện Hoài Đức đã điều động xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ kịp thời có mặt tại hiện trường, tiến hành các phương án chữa cháy.
Nhà kho được xác định có chứa đồ điện máy, đồ sản xuất nước sát khuẩn và thiết bị làm biển quảng cáo.
May mắn là lúc xảy ra vụ cháy thì nhà kho đang đóng cửa tạm dừng hoạt động do lệnh giãn cách xã hội phòng chống dịch.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ nên không có thiệt hại về người.
Công an quận 4 tp Hcm vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển ma túy bằng xe ô tô khi qua chốt kiểm soát dịch trên địa bàn.
Một trong hai đối tượng qua kiểm tra nhanh đã dương tính với covid mười chín.
Tại chốt kiểm soát dịch ngay chân cầu KMTT quận 4 tp Hcm, tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 86A 15244.
Do Đặng Quốc Huy cầm lái và Huỳnh Phạm Huy Bảo cùng sinh năm 1998, trú tại tỉnh An Giang.
Lực lượng công an phát hiện cả hai đều không có giấy tờ đi đường theo đúng quy định.
Kiểm tra trên xe ô tô, phát hiện ghế sau có một gói ni lông, bên trong có một hộp chứa tinh thể.
Nghi là ma túy với khối lượng là gần 0,5 kg.
Sau khi tạm giữ hai đối tượng.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra nhanh COVID-19 và một trong hai đối tượng đã có kết quả dương tính.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành cách ly các đối tượng, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra.
Một vụ án mạng vừa xảy ra tại huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa khởi tố và bắt tạm giam đối tượng gây án.
Đối tượng là Nguyễn Duy Thiệu, trú tại xã Phú Xuân, tỉnh Đắk Lắk.
Thiệu và chị Đặng Thị Anh trú tại huyện Ea Ca có quan hệ tình cảm.
Tuy nhiên, sau khi chị Anh muốn chấm dứt quan hệ với Thiệu.
Do gia đình ngăn cấm thì Thiệu lại nảy sinh sự ghen tuông do nghi ngờ chị Anh có quan hệ với người khác.
Tại dãy của chị Anh, gặp Nguyễn Đình Thăng đang giúp chị Anh tưới cây.
Thiệu đã tiến tới dùng dao Thái Lan mang theo người đâm vào bụng và lưng anh Thăng.
Khiến nạn nhân phải đi cấp cứu tại bệnh viện, thương tích 36%.
Hà Nội chính thức phân ba vùng phòng chống dịch và quy định mới về giấy đi đường.
Chi tiết sẽ có trong 45 phút sắp tới.
Thưa quý vị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc vừa có thư gửi ngành giáo dục.
nhân dịp khai giảng năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Một năm học nhiều thách thức nhưng cũng nhiều hy vọng vào sự quyết tâm và tinh thần hiếu học.
Trong thư, Chủ tịch nước bày tỏ sự chia sẻ, cảm thông sâu sắc đến ngành giáo dục.
Các gia đình giáo viên, học sinh, sinh viên ở những địa phương dịch bệnh còn đang diễn biến phức tạp.
Như thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Đặc biệt là với những gia đình gặp phải xáo trộn cuộc sống quá lớn do dịch bệnh.
Và cả những mất mát về sức khỏe người thân.
chủ tịch nước nguyễn xuân phúc hy vọng bước vào năm học mới hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Ngành giáo dục tiếp tục tạo đột phá trong đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, thu hút và trọng dụng nhân tài.
Như nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng đã đề ra.
Xây dựng triển khai kế hoạch năm học linh hoạt.
Vừa đảm bảo an toàn sức khỏe cho học sinh, sinh viên, giáo viên.
Vừa hoàn thành chương trình giáo dục được thiết kế phù hợp với môi trường số hóa.
Và thích ứng với mọi diễn biến dịch bệnh.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc mong muốn toàn xã hội, ngành giáo dục.
Các bậc phụ huynh luôn chăm lo, nhắc nhở các em học sinh, sinh viên.
Đồng thời, mỗi người phải là tấm gương cho con trẻ noi theo trong công tác phòng chống dịch.
Các ngành, các cấp cùng 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Cần đảm bảo thực hiện an toàn, đầy đủ và hiệu quả việc tiêm chủng vaccine và 5K.
Cuối thư, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chúc các thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý.
Người lao động trong ngành giáo dục và các em học sinh sinh viên.
Cùng với gia đình, người thân, an toàn trước đại dịch.
Không ngừng phấn đấu và đạt được nhiều thành tích hơn nữa trong năm học mới.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa năm học mới 2021-2022 sẽ chính thức bắt đầu.
vì dịch bệnh còn diễn ra
Diễn biến phức tạp nên học sinh tại thành phố Đà Nẵng vẫn chưa thể trở lại trường học.
Mà thay vào đó sẽ dạy và học theo hình thức trực tuyến.
Hiện nay thì các trường học và giáo viên cũng đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Phù hợp để các em có thể bắt đầu năm học mới một cách thoải mái và hiệu quả nhất.
Trường tiểu học Núi Thành, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng được dùng làm khu cách ly tập trung.
Vì vậy mà công tác chuẩn bị cho năm học mới được các giáo viên thực hiện hoàn toàn tại nhà.
Hiện việc kết nối qua Zoom.
Đã được thống nhất với phụ huynh.
Những cuộc họp phụ huynh trực tuyến, các buổi làm quen cho học sinh đã được triển khai nhuần nhuyễn.
Chương trình giảng dạy cũng được thầy cô chuẩn bị chu đáo.
Nội dung phù hợp để các em không quá áp lực trong việc học trực tuyến.
Đặc biệt là đối với học sinh lớp.
Những cái tuần đầu này chủ yếu là làm quen.
Chúng tôi đã dựa vào đặc điểm tâm sinh lý của học sinh lớp 1.
Có nghĩa là xây dựng những cái bài giảng mà rất là nhẹ nhàng.
Sinh động, chủ yếu cho các con làm quen với nhau.
Rồi giới thiệu về trường lớp.
Để tạo cái tâm lý thoải mái cho các em trong cái thời điểm dịch bệnh như thế này.
Thì bản thân mỗi giáo viên phải có những cái hình thức tổ chức lớp học.
Và các cái phương pháp dạy học cho nó phù hợp.
Đặc biệt là chúng ta chú trọng trong mỗi tiết học.
Là không có gây căng thẳng áp lực.
Mà phải tạo những cái cách học.
Tạo cho các em hứng thú.

Tuy nhiên, việc bắt đầu năm học mới theo cách đặc biệt này.
Cũng gặp phải một số khó khăn.
Khi vài phụ huynh chưa đủ điều kiện.
Để đảm bảo cho con học trực tuyến.
Đồng thời do thành phố thực hiện giãn cách.
Nên nhiều gia đình vẫn chưa mua được sách giáo khoa.
Và dụng cụ học tập cho con em.
Các trường học cũng đã có sự hỗ trợ và hướng dẫn cụ thể.
Để các em có thể bước vào năm học mới.
Một cách thuận tiện nhất.
Trường chúng tôi là có 237 học sinh chưa có sách giáo khoa.
và có một số học sinh chưa có sách giấu khoa
có một số em có nhưng chưa đầy đủ
Thì chúng tôi thấy đó là cũng đã ổn rồi.
Chúng tôi đã giúp phụ huynh là kết nối với các cái trang.
Như là hành trang số của nhà xuất bản Giáo dục.
Để lấy được cái tư liệu sách giáo khoa điện tử.
Trên hàng trăm số.
Đối với những em mà ví dụ 48 em trên 1.383 học sinh.
Của chúng tôi chưa tiếp cận.
Chưa không có đồ dùng để mà tiếp cận với học trực tuyến.
Thì chúng tôi cũng có thông báo với phụ huynh là.
Và cũng nói các cô giáo chủ nhiệm.
Là sẽ gửi bản giấy tài liệu đến phụ huynh.
Trong cái mức độ mà cho phép.
Ví dụ chúng tôi sẽ gửi đến tổ trưởng.
Đấy, cái này là những giáo viên trong phường.
Đã có đề xuất và làm cái điều đó rồi.
Nên phụ huynh rất yên tâm cũng không có theo.
Phụ huynh có áp lực gì.
Và chúng tôi hàng ngày theo dõi sát sao.
Xem là phụ huynh có nhu cầu gì.
Phản ánh lại trên trang của trường.
Chúng tôi sẽ trả lời và giải đáp cụ thể.
Đối với những học sinh chưa có điều kiện.
Và khó khăn hơn.
Thì ngành cũng đã làm việc với các đơn vị trường học.
Là sau khi các em học sinh đi học lại.
Rà soát cụ thể để có thể hỗ trợ cho các em.
Về mặt kiến thức để đảm bảo là không có.
Một sự vênh lệch giữa kiến thức cơ bản.
Đối với tất cả các em học sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo thành phố Đà Nẵng.
Cũng cho biết quan điểm của sở là.
Dạy học trực tuyến chỉ là một hình thức.
Hỗ trợ chứ không phải hình thức chủ đạo.
Và sở sẽ liên tục có những hướng dẫn.
Tùy theo tình hình dịch bệnh.
Ngày hôm qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế ma túy công an huyện Hoài Đức.
Thành phố Hà Nội đã phối hợp với đội quản lý.
Thị trường số 24 kiểm tra phát hiện.
Hàng trăm máy tạo oxy không rõ nguồn gốc.
Đang chuẩn bị phân phối ra thị trường.
Ước tính giá trị của lô thiết bị y tế.
Bị thu giữ lên tới khoảng 2 tỷ đồng.
Khi tiến hành kiểm tra bất ngờ.
Hai chiếc xe tải mang biển kiểm soát.
09416 do Nguyễn Khắc Toản.
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Phú Thọ.
Điều khiển và một xe mang biển kiểm soát.
C ba nghìn hai trăm bảy mươi ba do Nguyễn Ngọc Nam.
Hộ khẩu thường trú tại tỉnh Nam Định.
Là lái xe, lực lượng chức năng phát hiện.
Chín thiết bị y tế là máy thở.
Tại thời điểm kiểm tra, cả hai lái xe.
Đều chưa xuất trình được giấy tờ liên quan.
Đến nguồn gốc xuất xứ của số thiết bị y tế này.
Đồng thời hai lái xe khai nhận.
Chỉ chở thuê và cũng không biết.
Hàng hóa trên xe là hàng gì.
Điều đáng nói, hai chiếc xe tải đều có giấy.
Lưu thông luồng xanh. Đây được coi là.
Thủ đoạn khá tinh vi của các đối tượng.
Kinh doanh hàng hóa nhập lậu khi lợi dụng.
Xe vận tải đang được ưu tiên.
Mà đi vào thực tế thì tất cả các cái xe vận tải đều phải có luồng xanh. Thì các đối tượng đã lợi dụng vào cái việc mà xe vận tải luồng xanh đó để thực hiện các hành vi vận chuyển các cái loại hàng hóa gọi là không có rõ nguồn gốc xuất xứ. Chính vì vậy mà một lần nữa thì quá trình.
Mà anh em trực ở các cái chốt.
Cũng đã kiểm tra rất là chặt chẽ rồi.
Tuy nhiên là gì ạ, là có rất nhiều vướng mắc.
Giữa các cơ quan chức năng.
Trong liên quan đến việc mà chúng ta ban hành.
Cái luồng xanh và kiểm soát cái phương tiện.
Vận chuyển luồng xanh. Cho nên là đây.
Là một trong những thực tiễn mà thực tế.
Mà các cơ quan chức năng khi ban hành ra.
Thì chúng ta cũng rất muốn tốt cho.
Cho doanh nghiệp, cho người dân.
Trong việc liên quan là vận chuyển.
Các cái mặt hàng thiết yếu.
Theo đại diện của công an Hoài Đức.
Số hàng hóa này qua kiểm tra.
Không có nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo chất lượng.
Quan trọng hơn là thiết bị.
Không có đăng ký tiêu chuẩn chất lượng của Bộ Y tế.
Và cũng không được cấp phép lưu hành.
Nếu thiết bị được đưa vào thị trường.
Sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Gây hậu quả khó lường trong thời điểm dịch bệnh.
Covid 19 đang có diễn biến phức tạp.
Như hiện nay. Hiện đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an Hoài Đức và đội quản lý thị trường.
Số 24 đã lập biên bản tạm giữ.
Toàn bộ số hàng hóa và tiến hành.
Làm rõ các nội dung liên quan để xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Tin chúng tôi vừa cập nhật vào đêm hôm qua.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra.
Tại một kho xưởng thuộc công ty.
Văn Phú trên địa bàn xã An Thượng.
Huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội. Phóng viên.
Truyền hình ANTV đã có mặt kịp thời.
Để ghi nhận tình hình.
Vụ cháy được xác định.
Xảy ra khoảng 21 giờ đêm.
Ngày 3 tháng 9, diện tích cháy.
Ước lượng khoảng 1.300 m.
Trong khoảng tổng diện tích 7.000 m.
Nằm trong điểm công nghiệp của xã An Thượng.
Sau khi nhận được tin báo.
Chỉ khoảng 10 phút sau, công an huyện Hoài Đức.
Đã điều động xe chuyên dụng cùng hàng.
Chục lính cứu hỏa đã có mặt kịp thời.
Tại hiện trường để tiến hành.
Các phương án chữa cháy hiệu quả nhất.
Trước diễn biến phức tạp của đám cháy.
Các lực lượng chữa cháy thuộc Trung tâm 4.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Nam Từ Liêm.
Bắc Từ Liêm đã nhanh chóng được chi viện phối hợp làm nhiệm vụ. Xuống hiện trường đám cháy sau thì xin chi viện của thành phố, phòng cháy chữa cháy thành phố và chi viện tất cả là 12 xe chữa cháy của.
tri viện phối hợp làm nhiệm vụ
Nhà kho được xác định có chứa đồ điện máy.
Đồ sản xuất nước sát khuẩn.
Và thiết bị làm biển quảng cáo.
Được biết, kho xưởng dựng nhà bằng khung sắt mái tôn.
Do bị nguồn nhiệt nóng tác động.
Gây sập đổ các mái tôn.
Khiến công tác chữa cháy gặp khó khăn.
May mắn lúc vụ cháy xảy ra.
Nhà kho đang đóng cửa tạm dừng hoạt động.
Do lệnh giãn cách phòng dịch.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
nên không có thiệt hại về người.
Chỉ thị 16 của Thủ tướng.

Cụm công nghiệp này.
Thì không có hoạt động cấp thiết.
Vì vậy đâm ra là không được sản xuất.
Chỉ có bảo vệ, không có người công nhân hoạt động.
Ở khu vực này.
Thế thì cơ bản xác định nguyên nhân ban đầu.
Thì đó là cái việc có thể chập điện.
Trong cái khu vực của công ty này.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Sau gần 40 phút đồng hồ.
Thì lực lượng chức năng đã kịp thời.
Dập tắt được đám cháy.
Ổn định được tình hình.
Điều đó cho thấy.
Tại các nhà kho xưởng.
Cần nâng cao hơn nữa công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là khi giãn cách vắng người.
Thì điều đấy lại càng phải.
Được chú trọng quan tâm hơn nữa.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy.
Đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Bình Thuận.
Công an phường Hàm Tiến phối hợp.
Với công an thị trấn Phú Long, huyện Hàm Thuận Bắc.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Vinh.
Sinh năm 1995 về hành vi tàn trữ.
Trái phép chất ma túy.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Tổ tuần tra kiểm soát dịch covid mười chín.
Thuộc công an phường Hàm Tiến.
Đang tuần tra trên đường Võ Nguyên Giáp.
Thuộc khu phố 1, phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết.
Phát hiện hai đối tượng đang ngồi.
Trong bụi cây ven đường có biểu hiện nghi vấn.
Nên vào kiểm tra. Khi thấy lực lượng chức năng.
Đối tượng Vinh đã bỏ chạy, lực lượng chức năng.
Đã khống chế bắt giữ đối tượng Nguyễn Thanh Trinh.
Sinh năm 1987, kiểm tra.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện.
Một gói ma túy đá, tổ tuần tra.
Đã đưa người cùng tăng vật về trụ sở.
Công an phường để làm việc. Qua đấu tranh.
Nguyễn Thanh Trinh khai nhận đã chở đối tượng.
Vinh ra đường Võ Nguyên Giáp để lấy.
Ma túy và số ma túy trên là của.
Nguyễn Thành Vinh đã vứt bỏ lại.
Khi phát hiện có lực lượng chức năng tuần tra.
Được biết, Nguyễn Thanh Trinh đã có.
Ba tiền án về tội giết người, cố ý gây.
Thương tích và trộm cắp tài sản. Còn.
Nguyễn Thành Vinh mới được đưa đi cai nghiện.
Bắt buộc về. Hiện vụ việc đang được tiếp tục.
Điều tra làm rõ.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tính đến phương án kiểm soát người được phép ra đường bằng mã QR thay cho giấy đi đường. Khi qua chốt kiểm soát mà người dân chưa có trong danh sách trên hệ thống thì phải quay đầu.
Tại cuộc họp chiều ngày 3 tháng 9, Công an tp Hcm cho biết, Công an tp Hcm đang cập nhật danh sách người được cấp giấy đi đường của các sở ban ngành quận huyện và yêu cầu lập danh sách các đối tượng được phép lưu thông trên đường không cần cấp.
Để cập nhật vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Từ cơ sở dữ liệu này, công an sẽ kiểm soát người đi đường thông qua ứng dụng công nghệ thông tin.
Các đơn vị đầu mối, người dân thuộc diện được phép ra đường cung cấp danh sách để công an kiểm soát chặt chẽ.
Người ra đường cũng phải đăng ký và đối chiếu dữ lượng người ra đường với F quản lý trong cộng đồng xem có mối liên hệ nào không.
Khi cơ sở dữ liệu quốc gia cập nhật đầy đủ thì các chốt kiểm soát chỉ cần quét mã QR sẽ biết được người dân có thuộc diện được phép ra đường hay không.
Khi đó, nếu các trường hợp chưa cung cấp thông tin thì có thể khi đến chốt trạm buộc phải quay đầu.
Cũng trong buổi họp báo, Công an tp Hcm cũng cảnh báo về tình trạng lừa đảo mua bán giấy đi đường.
Bởi lực lượng trực chốt đã được hướng dẫn nhận diện giấy đi đường, dễ dàng phát hiện giấy giả mạo, nếu người dân dùng giấy giả mạo sẽ bị xử lý.
Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận vừa thành lập tổ tuần tra lưu động phòng chống dịch Covid-19 trên sông Cà Ti.
Để ngăn chặn xử lý nghiêm tình trạng người dân dùng thuyền nhỏ di chuyển từ địa phương này sang địa phương khác.
Đây là một trong những biện pháp siết chặt thực hiện giãn cách xã hội khi thành phố vẫn phát hiện nhiều ca nhiễm Covid-19 trong cộng đồng.
Sông Cà Ti là con sông nằm giữa lòng thành phố Phan Thiết, chạy qua nhiều phường.
Trong đó có nhiều khu vực đang thuộc vùng đỏ có các ca nhiễm Covid 19 trong cộng đồng.
Để tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch.
Vẫn còn một số người dân di chuyển bằng phương tiện thủy nhỏ lẻ từ khu vực phường này sang khu vực phường khác.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh rất cao.
Chính vì vậy, nhiệm vụ của tổ tuần tra lưu động sẽ thường xuyên tuần tra nhằm phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Các quy định phòng chống dịch, lợi dụng các tuyến sông để ra ngoài trái quy định.
Trong ngày đầu ra quân, tổ tuần tra lưu động phòng chống dịch Covid-19 trên sông Cà Ti.
Đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm các quy định phòng chống dịch. Xuống mượn cái thúng bao xuống game bơm nước chứ không có đường ra, sợ nó chìm. Vậy tại sao anh đi anh không xin giấy gì hết mà anh Em vô xin ủy ban phường.
từ chiều đó là từ mười sáu h đến mười tám h
Là cái tầm giờ là sáng thường thường là bà con đi biển vào.
Và chiều là bà con là đi ra khơi đánh bắt.
Thì thường thường hai cái giờ đó là cái giờ là bà con đi lại nhiều nhất.
Cho nên là tổ tuần tra cũng đã linh động và đi tuần vào cái thời điểm này để mà nhắc nhở xử lý những trường hợp vi phạm.
Thành phố Phan Thiết đã áp dụng việc giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Từ đầu tháng 8 năm 2021.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại.
Vẫn ghi nhận một số ca nhiễm trong cộng đồng.
Có trường hợp nhiễm bệnh không xác định được nguồn lây.
Chính vì vậy, việc kiểm soát nghiêm các tuyến sông, tuyến biển.
Là biện pháp cần thiết để hạn chế dịch lây lan.
Em cũng ấy rồi em xuống ra phường.
Xin giấy với phường.
Vườn cấp em xuống cảng em chết.
Ba người bạn của em vào.
Để ấy chấp nhận hết được.
Em mới đi biển.
Thấy gì
Biển này rất là tốt cho mỗi người dân biển như em.
Trong những ngày đầu thực hiện, tổ tuần tra kiểm soát sẽ tiến hành nhắc nhở.
Tuyên truyền, vận động người dân chấp hành nghiêm các quy định công tác phòng chống dịch.
Trong tình hình dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp như hiện nay.
Tuy nhiên, trong những ngày tới.
Tổ tuần tra sẽ xử lý nghiêm người và phương tiện cố tình lợi dụng tuyến đường thủy này.
Để ra ngoài và chở ngư dân từ biển vào khu dân cư trái phép.
Ban đầu là nhắc nhở những trường hợp vi phạm.
Là đi thúng xuồng nhỏ.
Từ phường này qua phường khác.
Là vận chuyển người đi biển vào.
Đa số là người đi biển vào.
Thì chúng tôi đã nhắc nhở.
Và sắp tới.
Qua cái nhắc nhở rồi.
Thì sắp tới sẽ xử lý nghiêm những cái trường hợp vi phạm.
Nhằm là để bà con là ý thức được.
Cái việc mà chấp hành cái phòng chống dịch Covid.
Hiện thành phố Phan Thiết là địa phương có ca nhiễm Covid 19 cao thứ hai.
Trong toàn tỉnh Bình Thuận.
với gần 500 ca nhiễm.
Địa phương này cũng đã tiến hành phong tỏa thêm toàn bộ khu phố.
Của phường Phú Tài.
Và một số khu vực thuộc khu phố 9, 10 của phường Phú Trinh.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch.
Việc tăng cường siết chặt các biện pháp giãn cách.
Trong đó có việc kiểm soát tuần tra trên đường thủy.
Được kỳ vọng.
Sẽ giúp thành phố này nhanh chóng kiềm chế được dịch bệnh.
Trở về trạng thái bình thường mới.
Trong thời gian sớm nhất.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã thực hiện kiểm tra toàn bộ quy trình.
Chuẩn bị đón 533 công dân trở về địa phương.
Trong đó có 297 thai phụ.
Và 236 người thân đi cùng về địa phương.
Trong ngày hôm nay, ngày 4 tháng 9.
Theo kế hoạch, sáng ngày 4 tháng 9.
Tỉnh Lâm Đồng sẽ tổ chức ba chuyến bay.
Đón 533 công dân.
Bằng nguồn kinh phí xã hội hóa.
Tại sân bay Liên Khương Đà Lạt.
Cũng đã chủ động chuẩn bị đầy đủ trang phục.
Bảo hộ y tế, găng tay, kính che giọt bắn.
Dung dịch sát khuẩn.
Và chịu trách nhiệm công tác hậu cần.
Đối với toàn thể cán bộ nhân viên tham gia phục vụ chuyến bay.
Đưa công dân về tỉnh đảm bảo an toàn.
Đúng quy định về phòng chống dịch.
Khi các thai phụ và thân nhân đến sân bay Liên Khương, tỉnh Lâm Đồng.
Giao Ủy ban nhân dân các huyện thành phố.
Bố trí phương tiện đưa về khu cách ly tập trung.
Tại các địa phương.
Trong đó đặc biệt yếu tố an toàn phòng chống dịch.
và chăm sóc sức khỏe cho thai phụ và người nhà đi cùng.
Được đặt lên hàng đầu.
Thưa quý vị, thành phố sẽ phân theo 3 vùng.
Để ngăn chặn lây lan và tập trung nhân lực, vật lực.
Để phòng chống dịch ở khu vực nguy cơ cao.
Đồng thời chuẩn bị các điều kiện cần sẵn sàng.
Trong triển khai phần mềm cấp.
Và kiểm tra giấy đi đường có nhận diện.
Áp dụng từ 6 giờ ngày 6 tháng 9.
Đến 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Đó là thông tin được đưa ra trong cuộc họp báo.
Về các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Do Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Tổ chức vào chiều ngày ba tháng.
Cụ thể, theo phương án của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Phân vùng 1 là vùng đỏ.
Nhiều đối tượng nguy cơ cao.
Gồm 15 đơn vị hành chính.
Gồm Tây Hồ, Ba Đình, Cầu Giấy, Hoàn Kiếm.
Đống Đa, Hai Bà Trưng, Thanh Xuân.
Hà Đông, Thanh Trì, Hoàng Mai.
Và một phần địa giới hành chính của năm quận.
Huyện Nam Tử Liêm, Bắc Tử Liêm.
Hoài Đức, Thanh Oai, Thường Tín.
Vùng 2 gồm toàn bộ địa giới hành chính.
Của năm quận huyện.
Long Biên, Gia Lâm, Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh.
Vùng 3 là vùng sản xuất nông nghiệp.
Và các khu cụm công nghiệp.
Toàn bộ địa giới hành chính của 10 quận huyện.
Ba Vì, Sơn Tây, Phúc Thọ, Đan Phượng.
Thạch Thất, Quốc Oai, Trương Mỹ.
Ứng Hòa, Mỹ Đức, Phú Xuyên.
Và một phần của năm quận huyện.
Của phân vùng một.
Nam Tử Liêm, Bắc Tử Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai, Thường Tín.
Vùng 1 này của chúng ta.
Sẽ tiếp tục thực hiện.
Theo cái cơ chế là cái chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Liên quan đến cái vùng 2.
Báo cáo toàn thể các đồng chí là.
Xác định cho cái cơ chế thực hiện.
Của cái vùng 2 này được thực hiện.
Theo cái chỉ thị 15 cộng.
Trên cơ sở cái vùng 3.
Thì chúng ta tiếp tục là duy trì thực hiện.
Theo cái cơ chế là chỉ thị 15.
Cũng như là thắt chặt thêm một số cái giải pháp.
Cho nó phù hợp với cái tình hình sản xuất công nghiệp.
Cũng như là sản xuất.

Khu vực vùng 3.
Cũng tại cuộc họp báo.
Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Cho biết đã hoàn thành.
Và từng bước triển khai phần mềm cấp.
Và kiểm tra giấy đi đường có nhận diện.
Cho người đủ điều kiện tham gia giao thông.
Qua mã qr trên địa bàn thành phố.
Các tổ chức cá nhân liên hệ trực tiếp.
Công an xã phường thị trấn.
Hoặc qua cảnh sát khu vực.
Công an xã chính quy, công an xã phường thị trấn.
Sở tại để đề nghị cấp.
Bước hai là công an xã phường thị trấn.
Tiếp nhận, hướng dẫn các đơn vị, tổ chức cá nhân.
Xác lập địa chỉ email.
Hướng dẫn hồ sơ thủ tục cần thiết.
Để thực hiện xét duyệt cấp giấy đi đường.
Các tổ chức cá nhân gửi văn bản.
Đề nghị cấp giấy đi đường cùng hồ sơ.
Kèm theo về Ủy ban nhân dân xã phường thị trấn.
Qua địa chỉ email do công an xã phường thị trấn cung cấp.
Bước 3 là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn.
Căn cứ vào hồ sơ của các đơn vị tổ chức cá nhân.
Và chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để xét duyệt đồng ý hoặc không đồng ý.
Gửi mai thông báo cho các đơn vị tổ chức cá nhân.
Kết quả xét duyệt.
Đồng thời chuyển danh sách phê duyệt.
Cấp giấy đi đường.
Tới công an xã, phường, thị trấn.
Để đóng dấu xác nhận.
Bước 4, trưởng công an xã, phường, thị trấn.
Xác nhận đóng dấu cấp giấy đi đường.
Đối với danh sách được Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn phê duyệt.
Và tổ chức trả kết quả trực tiếp đến các đơn vị.
Tổ chức cá nhân.
Thông qua cán bộ cảnh sát khu vực.
Công an xã chính quy phụ trách địa bàn.
Ngoài ra, giấy đi chợ, siêu thị.
Có mã qr cũng sẽ được cấp cho người dân.
Theo đúng trình tự thủ tục quy định.
Công an thành phố giao công an xã.
Phường cấp giấy đi đường, thẻ đi chợ.
Siêu thị cho các tổ chức cá nhân.
Được chia theo từng nhóm đối tượng.
Gồm tổ chức cá nhân do cảnh sát khu vực xét duyệt.
Việc triển khai áp dụng.
từ sáu h ngày sáu tháng chín

Hôm qua ngày 3 tháng 9.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Vừa ra công văn về việc tổ chức người.
Phương tiện lưu thông tại các vùng.
Trong thời gian giãn cách xã hội trên địa bàn tỉnh.
Theo lãnh đạo tỉnh Bình Dương.
Đây là một trong những biện pháp nhằm siết chặt.
Người dân đi di chuyển khi không có nhu cầu cần thiết.
Đảm bảo cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong bối cảnh số ca mắc của tỉnh này.
Ngày một tăng.
Theo đó, từ ngày 5 tháng 9.
Người dân khi ra đường sẽ phải có thẻ thông hành.
Theo mẫu do cơ quan chức năng cấp.
Và quy định cho các nhóm đối tượng.
Các giấy tờ đi lại trước đây sẽ không còn hiệu lực.
Ubnd tỉnh Bình Dương cũng quy định.
Các nhóm không cần phải cấp thẻ thông hành như.
Lực lượng công an, quân sự, y tế.
Cán bộ công chức, viên chức, người lao động.
Công tác tại các sở ban ngành.
Các ban đảng, mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể, các đơn vị sự nghiệp.
Thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh các cấp.
Lực lượng trực tiếp tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Người dân đi tiêm vaccine.
Trường hợp đi khám chữa bệnh.
Các trường hợp trong tình thế cấp bách.
Có thể ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng.
Do cá nhân tự di chuyển như cấp cứu người bị thương.
Bị bệnh, phụ nữ mang thai đến ngày sinh.
Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ.
Vừa có hướng dẫn tạm thời về tổ chức giao thông.
Kiểm soát dịch đối với vận tải bằng xe ô tô.
Trong thời gian phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Cần.
Thơ. Thời gian thực hiện hướng dẫn tạm thời.
Về tổ chức giao thông kiểm soát dịch.
Đối với vận tải bằng xe ô tô trong thời gian phòng chống dịch.
Thành phố Cần Thơ sẽ diễn ra kể từ 0 giờ ngày hôm nay.
Cho đến khi có thông báo mới.
Theo đó, đối với xe vận chuyển hàng hóa quá cảnh.
Qua địa bàn Cần Thơ.
Nếu đáp ứng đầy đủ các loại giấy tờ chứng minh.
Được nơi giao nhận hàng không thuộc địa bàn Cần Thơ.
Thì lực lượng kiểm soát yêu cầu lái xe ký giấy cam kết.
Và tổ chức phân luồng giao thông nhanh chóng qua các chốt.
Đối với xe vận chuyển hàng hóa từ địa phương khác.
Kể cả xe vận chuyển hàng hóa từ Cần Thơ.
Đến các địa phương để giao nhận hàng hóa và trở về.
Đối với xe có giấy nhận diện lực lượng kiểm soát.
Sẽ quét mã, nếu đầy đủ thông tin.
Sẽ lưu thông qua chốt kiểm soát dịch.
Trường hợp sau khi quét mã phát hiện thông tin không đầy đủ.
Chính xác sẽ được hướng dẫn xe di chuyển.
Vào khu vực kiểm tra phương tiện.
Tại chốt kiểm soát để kiểm tra bổ sung.
Nếu không bổ sung đầy đủ.
Thì không cho vào thành phố.
Công văn cũng nêu rõ.
Xe vận chuyển hàng hóa nội bộ lưu thông qua lại.
Giữa các quận huyện trong thành phố Cần Thơ.
Không bắt buộc kiểm tra giấy nhận diện phương tiện.
Có mã QR code.
Chỉ kiểm tra giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm.
Sars cov hai âm tính trong thời hạn 72 tiếng đồng hồ.
Theo số liệu từ Cục Cảnh sát Giao thông.
Ngày hôm qua, ngày 3 tháng 9.
Toàn quốc xảy ra 15 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 6 người, bị thương 9 người.
So với ngày 3 tháng 9 năm 2020 giảm.
18 vụ, giảm 10 người chết.
Giảm 22 người bị thương.
Tất cả 15 vụ tai nạn trên đều xảy ra trên đường bộ.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đã phát hiện xử lý 2.367 trường hợp.
Phạt tiền gần 2 tỷ đồng.
Trong đó trên tuyến đường bộ.
Phát hiện 2.303 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 2 tỷ đồng.
Tạm giữ 6 xe ô tô, 379 xe mô tô.
Tước 93 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn.
Xử lý 61 trường hợp.
Trên tuyến đường thủy phát hiện xử lý 64 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 20 triệu đồng.